Trong chuyến thăm và làm việc tại thành phố Hải Phòng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến dự phiên khai mạc kỳ họp thứ 7 Hội đồng Nhân dân thành phố Hải Phòng khóa 15.
Trước khi tham dự phiên khai mạc, Chủ tịch Quốc hội cùng đoàn công tác của Quốc hội, đoàn đại biểu Hội đồng Nhân dân, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Các đơn vị lực lượng vũ trang thành phố đã đến dâng hoa, dâng hương tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã chiến đấu hy sinh vì độc lập, tự do của Tổ quốc tại đài các anh hùng liệt sĩ thành phố.
Dâng hoa, dâng hương tưởng niệm đồng chí Nguyễn Đức Cảnh, bí thư đầu tiên của Đảng bộ Hải Phòng, người chiến sĩ cách mạng ưu tú, người cộng sản kiên trung.
Đã hy sinh cả tuổi thanh xuân của mình cho sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc và thành phố Hoa Phượng Đỏ.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, đồng chí Lê Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Hải Phòng cho biết.
Tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân thành phố Hải Phòng sẽ nghe và thảo luận báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố về kết quả thực hiện nhiệm vụ kinh tế, xã hội, an ninh, quốc phòng 6 tháng đầu năm 2018.
Phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp, kế hoạch kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng 6 tháng cuối năm 2018.
Bên cạnh đó, kỳ họp sẽ tham gia ý kiến và quyết nghị các nghị quyết chuyên đề phục vụ phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Xem xét thông qua nghị quyết về chương trình giám sát của Hội đồng Nhân dân thành phố năm 2019.
Quyết nghị một số chuyên đề và nội dung quan trọng khác theo luật định như danh mục bổ sung các dự án đầu tư có sử dụng đất trồng lúa.
Đất trồng rừng phòng hộ, danh mục các dự án đầu tư phải thu hồi đất trên địa bàn thành phố năm 2000.
Một số cơ chế chính sách tuyển chọn, bồi dưỡng, đãi ngộ đội ngũ giáo viên, học sinh giỏi, cơ chế hỗ trợ vật tư để cải tạo nâng cấp.
Hè, đường, ngõ đã xuống cấp trên địa bàn thành phố.
Kỳ họp sẽ tiến hành chất vấn và xem xét trả lời chất vấn một số thành viên Ủy ban Nhân dân thành phố.
Theo chương trình kỳ họp thứ 7, Hội đồng Nhân dân thành phố Hải Phòng khóa 15 sẽ tiến hành trong 2 ngày, mùng 10 và 11 tháng 7 năm 2000.